Lũ lụt trên địa bàn tỉnh Bình Định đã làm gần 400 ngôi nhà sập hoàn toàn.
Gần 400 căn nhà bị tốc mái hư hỏng và hàng trăm hộ dân đang phải đối diện với nguy cơ sống cảnh màn trời chiếu đất.
Trước tình hình đó, sáng 21 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn công tác của chính phủ.
Làm việc với tỉnh Bình Định về công tác khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Thủ tướng chỉ đạo chính quyền tỉnh Bình Định và địa phương sớm cấp đất.
Hỗ trợ dựng lại nhà cho người dân mất nhà sau lũ.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo tỉnh Bình Định cho biết.
Mưa lũ đã khiến 39 người chết và mất tích, 551 nhà bị sập hoàn toàn, gần 100.000 ngôi nhà bị ngập nước.
Chia sẻ với những mất mát của người dân nơi đây, Thủ tướng động viên bà con đoàn kết tương trợ, đùm bọc nhau cùng vượt qua khó khăn.
Thủ tướng chỉ đạo chính quyền tỉnh Bình Định nhanh chóng hỗ trợ người dân, không để hộ nào thiếu đói.
Với những hộ mất nhà thì phải nhanh chóng cấp đất, hỗ trợ kinh phí và kêu gọi sự hỗ trợ của xã hội, giúp người dân sớm dựng nhà, ổn định cuộc sống.
Thủ tướng cũng đã tặng quà cho 11 hộ gia đình của xã Mỹ Chánh có nhà bị lũ làm sập hoàn toàn.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã kiểm tra đoạn kè sông Hà Thanh.
Thuộc xã Luật Lễ, thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước bị sạt lở do lũ, khiến ba ngôi nhà bị hỏng hoàn toàn và thăm hỏi tặng quà cho người dân nơi đây.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Định.
Sau khi nghe báo cáo tình hình thiệt hại do mưa lũ và kiến nghị của lãnh đạo tỉnh Bình Định, Thủ tướng chỉ đạo.
Nhiệm vụ cấp bách trước mắt của toàn bộ hệ thống chính trị của tỉnh là thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời, nhanh hơn, tốt hơn cho những hộ bị thiệt hại về người và tài sản.
Trước mắt, Thủ tướng quyết định hỗ trợ khẩn cấp 80 tỷ đồng để Bình Định chủ động cho các hoạt động thiết yếu, khắc phục thiệt hại.
Giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với 8 tỉnh miền Trung tổ chức vụ đông xuân đặc biệt thích ứng với thực tế.
Về lâu dài, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế, Bộ Xây dựng và các nhà khoa học.
Lãnh đạo các tỉnh miền Trung phải sớm có các hội nghị khoa học về diễn biến thời tiết bất thường và xây dựng các kịch bản, đưa ra các giải pháp thích nghi.
Thủ tướng cũng đồng ý hỗ trợ khẩn trương 2.000 tấn gạo cho tỉnh Bình Định.